Theo thống kê mới đây của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau, từ đầu mùa khô đến nay.
Toàn tỉnh đã xảy ra hơn 1.000 điểm sụt lún và sạt lở đất với chiều dài hơn 21 km.
Hiện nay tình trạng sụt lún sạt lở đất cũng ngày càng gia tăng và nghiêm trọng hơn, khiến cho người dân bất an.
Gần nửa tháng trôi qua, bà Nguyễn Thị Hạnh ở ấp Cơi 6B, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Vẫn chưa hết bàng hoàng về sự cố sụt lún.
Chỉ trong thời gian vài phút, căn nhà của gia đình bà đã nằm dưới độ sâu hơn 2 mét.
Toàn bộ căn nhà đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Cái thiết là gầm gầm. Cái tôi ở tuốt đằng sau có chạy lên thì thấy cái nhà nó sụp rồi, cái la làng lên, nhỏ chạy cúp cầu dao sợ nó phực rồi nó cháy nhà dưới. Chạy cúp cầu dao xuống thì vừa cúp cầu dao chạy ra, hai má con chạy ra thì nhà mất tiêu rồi, còn miếng thiết không à. Do ảnh hưởng của hạn.
Hiện nay các tuyến kênh trong vùng ngọt hóa của tỉnh Cà Mau đều khô cạn.
Chủ yếu là trên địa bàn huyện Trần Văn Thời.
Theo nhận định của các chuyên gia đầu ngành.
Nguyên nhân cơ bản của các vụ sụt lún và sạt lở đất của vùng sông nước Cà Mau.
Chủ yếu là do thiếu nước trầm trọng.
Một là do cái thiếu cái nguồn nước nước ngọt ở cái vùng ngọt ở Cà Mau.
Hai nữa là cái vấn đề khai thác nước ngầm nó cũng rất nghiêm trọng.
Cà Mau thì không có nguồn nước sông Mekong đổ về.
Còn đây là hiện trường vụ sụt lún và sạt lở trên tuyến đê biển Tây.
Xảy ra vào dạng sáng ngày 18 tháng 2 vừa qua.
Đoạn sụt lún có chiều dài khoảng 180 mét.
Trong đó có khoảng 100 mét bị sụt lún hoàn toàn mặt đê và chiều sâu khoảng 2 mét.
Ảnh hưởng rất lớn trong việc đi lại và lưu thông hàng hóa của người dân.
Vốn đó thì tỉnh sẽ huy động nhiều các cái nguồn phù hợp trong phạm vi cân đối của tỉnh.
Và cũng cần phải đó là kiến nghị có sự hỗ trợ của Trung ương.
Chứ thật sự đây là một cái vấn đề rất là khó khăn cho tỉnh Cà Mau.
Hiện nay, Cà Mau đang bước vào giai đoạn đỉnh điểm của mùa khô.
Các cấp chính quyền tỉnh Cà Mau đang cấp bách tập trung nhiều nguồn nhân lực.
Để khắc phục sự cố sụt lún và sạt lở đất.
Nhưng đối với nguồn kinh phí để khắc phục sự cố thiên tai này thì nằm ngoài khả năng của địa phương.